Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Yên Bái đã xuất hiện nhiều clip quay cảnh học sinh xô xát đánh nhau trong và ngoài nhà trường.
Gây bức xúc trong dư luận và từ đó đã dấy lên nhiều lo ngại đáng báo động về văn hóa ứng xử của học sinh.
Nạn bạo lực học đường không phải là vấn đề mới, nhưng đã và đang trở thành vấn nạn dai dẳng.
Và hơn lúc nào hết, ngăn chặn bạo lực học đường là việc cần làm ngay và là trách nhiệm không chỉ của các ngành chức năng.
Mà là của toàn xã hội. Phản ánh sau của phóng viên ANTV tại tỉnh Yên Bái.
Vào lúc 18 h ngày 14 tháng 2, Công an thành phố Yên Bái phát hiện trên trang mạng xã hội Facebook có đăng tải một clip có nội dung.
Hai nhóm học sinh đánh nhau tại khu vực công viên Yên Hòa thuộc tổ 2 phường Nguyễn Thái Học, thành phố Yên Bái.
Tiếp đó vào tối ngày 16 tháng 2, xuất hiện một video clip trên mạng xã hội Facebook về việc xô xát đánh nhau giữa hai nhóm học sinh.
Tại công viên Đồng Tâm, thành phố Yên Bái.
Đối với sự phát triển trong tương lai của học sinh bị bạo lực. Nhiều vụ việc mâu thuẫn đã dẫn đến hậu quả thương tích nặng, thậm chí tử vong tại một số địa phương các tỉnh thành. Để ngăn chặn, đẩy lùi từng bước chấm dứt bạo lực học đường, cần có sự vào cuộc của gia đình, nhà trường và xã hội.
Về phía nhà trường, cần chủ động trong việc trao đổi thông tin với gia đình học sinh để nắm bắt tình hình cũng như biểu hiện của các em.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an, chính quyền địa phương để quản lý, giáo dục, có biện pháp răn đe khi cần thiết.
Đối với gia đình, phụ huynh cần quan tâm đến con em nhiều hơn để kịp thời chấn chỉnh những suy nghĩ, hành động sai trái để tránh những tình huống đáng tiếc xảy ra.